Kính thưa quý vị, ngày 12 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Dương cho biết.
Hiện đang phối hợp công an thị xã Bến Cát và các đơn vị nghiệp vụ tích cực điều tra.
Làm rõ nguyên nhân tử vong của một phụ nữ được phát hiện trong căn nhà trọ.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 12 giờ cùng ngày, người dân sinh sống tại khu nhà trọ.
Nằm trên đường NG5, khu phố 8, phường Chánh Phú Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Phát hiện có mùi tanh hôi phát ra từ một căn phòng trọ có một người phụ nữ thuê ở.
Nhưng đã nhiều ngày không thấy ra ngoài, nghi ngờ có việc chẳng lành nên đến kiểm tra.
Nhìn qua khe cửa thì tá hỏa phát hiện vật lạ nằm dưới phòng nên báo cơ quan công an.
Nhận tin báo, lực lượng công an thị xã Bến Cát đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Bước đầu xác định hiện trường là một căn phòng trọ khóa cửa ngoài.
Ở dưới phòng có một chiếc mền màu đỏ bó chặt thi thể người phụ nữ khoảng từ 30 đến 40 tuổi.
Hiện lực lượng công an đang tiến hành phong tỏa hiện trường điều tra làm rõ vụ việc.